các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Bình Thuận. Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 12, bão số 9 đã làm một người chết tại Bình Thuận do thuyền thúng bị lật.
Năm tàu cá bị chìm và ba tàu cá bị hư hỏng tại nơi neo đậu thuộc tỉnh Bình Thuận.
Đảo Song Tử Tây bị gãy đổ hai cột gió và 90% cây xanh, 27 tấm pin mặt trời bị hư hỏng.
Tốc mái 500 m hai nhà tại đảo Song Tử Tây và đảo Đá Nam.
Hiện tại các tỉnh, thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận còn 44 trọng điểm, vị trí đê điều sung yếu.
Công trình đê kè đang thi công dở dang.
Ven biển miền Trung có 129 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm với 171,7 km.
Trong đó, Bắc Trung Bộ có 52 điểm với 70 km, Nam Trung Bộ có 77 điểm với 101,7 km.
Để tiếp tục ứng phó với bão số 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng của bão tiếp tục thực hiện công điện số 1737 cdttg.
ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Công điện số 26 cdqg ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong đó tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 9, gió mùa đông bắc và tình hình mưa lũ.
Nhất là tại khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Các tỉnh thành phố tiếp tục kiểm đếm, kêu gọi, hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền di chuyển thoát.
Ra khỏi khu vực nguy hiểm, tùy theo diễn biến của bão hoặc vào nơi tránh trú.
Nhất là các tàu đang ở tại khu vực Bắc Biển Đông và quần đảo Hoàng Sa.
Kiên quyết không để người trên tàu thuyền, tròi canh, lồng bè nuôi trồng thủy sản khi bão đổ bộ.
Đặc biệt là các khu vực trên đảo.
Kiểm tra, sẵn sàng mọi tình huống ứng phó, đảm bảo an toàn về người và công trình giàn khoan trên biển.
Sẵn sàng triển khai phương án di rời, sơ tán dân, đặc biệt là tại các nhà ở có nguy cơ cao mất an toàn.
Phương án đảm bảo an toàn hồ chứa nước, đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Ngày 19 tháng 12, trưởng phòng cảnh báo rủi ro thiên tai.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Vũ Anh Tuấn cho biết.
Bão số 9 tiếp tục di chuyển lên phía bắc và có hướng lệch dần lên phía đông bắc.
Theo hướng di chuyển này, trọng tâm bão sẽ hướng về khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Đêm 19 tháng 12, toàn bộ vùng biển ngoài khơi các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
và vùng biển ven bờ tiếp tục duy trì gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 11, cấp 12.
Sáng 20 tháng 12, bão sẽ gây gió mạnh cấp 10, cấp 12, giật cấp 14 ở quần đảo Hoàng Sa.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên tiếp tục có gió cấp 6, giật cấp 8.
Các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Đà Nẵng có gió cấp 5, giật cấp 7.
Trước đó, theo số liệu quan trắc được của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho thấy.
Vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên, gió giật cấp 6, riêng Quy Nhơn, Bình Định, gió cấp 6, giật cấp 7.
Đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi, gió cấp 7, cấp 8, giật cấp 9.
Cùng với đó, các tỉnh từ Quảng Nam đến Khánh Hòa xuất hiện mưa to đến rất to.
Một số điểm tại các khu vực Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên đã có lượng mưa trên 100 mm.
Hàng trăm bè du lịch, lồng nuôi tôm hùm ở Khánh Hòa bị sóng biển đánh vỡ.
Không chỉ vậy, hàng trăm bè du lịch và nuôi tôm hùm tại đảo Bình Hưng, xã Cam Bình, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
đã bị sóng đánh vỡ do ảnh hưởng bão số 9, bão Rai. Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 200 tỷ đồng.
Ông Ngô Hữu Hiền, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cam Ranh cho biết, theo báo cáo các địa phương.
Tại khu vực đảo Bình Hưng thuộc xã đảo Cam Bình, ghi nhận nhiều bè du lịch bị sóng đánh vỡ.
Và một số lồng bè nuôi tôm hùm cũng bị ảnh hưởng bởi bão số 9.
Ông Nguyễn Ân, Chủ tịch Ubnd xã Cam Bình cho hay, ngày 19 tháng 12, do ảnh hưởng bão số 9.
Nhiều khu vực gần bờ thuộc đảo Bình Hưng có sóng to, gió lớn, đã làm hư hỏng một số bè du lịch và bè nuôi tôm hùm.
Theo ông Ân, thống kê sơ bộ của xã có 90 bè nuôi tôm và 120 bè du lịch kết hợp nuôi tôm hùm bị thiệt hại.
Ước tính con số ban đầu trên 200 tỷ đồng.
Tuy nhiên, về thiệt hại chính xác vẫn chưa có thống kê cụ thể vì phải đợi biển yên.
Người dân lặn xuống kiểm đếm số lồng tôm bị hư hỏng.
Khu vực đảo Bình Hưng có 1.200 hộ dân thì có 90% các hộ nuôi tôm hùm.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 9, từ chiều hôm qua, chính quyền địa phương đã vận động người dân rời khỏi lồng bè vào đất liền.
Nên không có thiệt hại về người.
Theo thành phố Cam Ranh, hiện toàn thành phố chỉ có khu vực đảo Bình Hưng bị ảnh hưởng bởi bão số 9.
Các địa phương khác hiện không có báo cáo thiệt hại.
Hơn 100 ngư dân trú tránh siêu bão Rai ngay trên Biển Đông.
Không kịp chạy về đất liền, 11 tàu cá với hơn 100 ngư dân Quảng Ngãi trú tránh bão ngay trên Biển Đông.
Những chiếc tàu mỏng manh đang men theo rìa cơn bão để giữ an toàn.
Theo thông tin ban đầu, 11 tàu cá đang đánh bắt cá thì nhận được thông tin bão vào Biển Đông.
Các tàu này bị ảnh hưởng bởi dòng chảy, hướng gió nên không thể chạy về bờ tránh chú bão.
Do đó, 11 tàu cá với hơn 100 ngư dân quyết định trú tránh bão rai, bão số 9 ngay trên Biển Đông.
Dựa vào thông tin di chuyển của siêu bão Rai, ngư dân sẽ điều khiển tàu di chuyển đến khu vực rìa cơn bão trên Biển Đông.
Đây là khu vực giúp tàu hạn chế đến mức tối đa ảnh hưởng của bão.
Đến khu vực an toàn, các tàu cá sẽ thả neo dù để tàu trôi theo con nước.
Chiều 19 tháng 12, bà Phạm Thị Công, Chủ tịch xã Nghĩa An cho biết.
Những tàu cá này vẫn duy trì liên lạc với đất liền, các ngư dân vẫn ổn định.
Nhóm tàu cá này vẫn đang bám sát thông tin di chuyển của cơn bão để đưa tàu ra khỏi vùng nguy hiểm.
Dựa vào thông tin dự báo hướng di chuyển của bão mà thuyền trưởng sẽ đưa tàu ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đến chiều nay, các tàu đã di chuyển đến khu vực biển giáp với Đài Loan để tránh bão.
Dự báo tối nay, tâm bão ngay trên vùng biển Quảng Ngãi, Bình Định, gió cấp 13, 14.
km trên giờ, giật lên hai cấp, khả năng lốc xoáy trên biển.
Sau đó, bão đi hướng Bắc Tây Bắc, tốc độ như cũ.
Đến tối 20 tháng 12, tâm bão trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc có gió cấp 9 cấp 10.
giật lên hai cấp rồi suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh, biển Đông gió mạnh từ cấp 7 đến cấp.
Có thể giật cấp 17, sóng biển cao từ 7 đến 11 mét.
Ngoài khơi Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, gió cấp 7, cấp 8.
Lên thêm 3 cấp trong hôm nay, giật cấp 14, sóng biển từ 6 đến 8 mét.
Ven bờ và đảo Lý Sơn Quảng Ngãi, gió cấp 6, cấp 7, tăng lên 2 cấp.
Vùng tâm bão đi qua gió cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, sóng biển cao 4 đến 6 mét.
Đất liền Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, gió cấp 5, cấp 7, vùng ven biển cấp 8, giật cấp 9.
Các tỉnh có mưa với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 linh hai trăm năm mươi mm một đợt.
có nơi trên 300 mm một đợt, khả năng xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các dự báo về đường đi và sức gió tương tự dự báo của các tổ chức quốc tế.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản dự báo, 19 h ngày 19 tháng 12, tâm bão gần nhất với bờ biển Bình Định.
Quảng Ngãi hơn 100 km, gió mạnh 162 km trên giờ, giật 216 km trên giờ.
Đất liền ven biển hai tỉnh này khả năng nằm trong vùng ảnh hưởng của bão.
Trang Tropical Storm Risk cũng ghi nhận, sau khi đạt cấp siêu bão, Cat 5.
Tức là sức gió hơn 251 km trên giờ ở Philippines.
Rai giảm dần xuống cát 1, sau đó mạnh trở lại và tăng lên cáp 4.
Từ 209 đến 251 km trên giờ khi qua quần đảo Trường Sa.
Hiện gió mạnh cấp cát 3, tức là 178 đến 208 km trên giờ và duy trì sức mạnh đến 19 giờ hôm nay.
Khi cách bờ biển Quảng Ngãi, Bình Định khoảng 150 km.
Sau đó bão giảm cấp xuống là cát 2, 154 đến 177 km trên giờ và đổi hướng.
Tiến sĩ Huy Nguyễn, chuyên gia cảnh báo thiên tai nhận định.
Đây là cơn bão cấp gió mạnh nhất lịch sử bão trên Biển Đông.
Người dân từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa không ở trên lồng bè nuôi thủy sản.
và trên các thuyền neo đậu ven bờ.
Bán kính bão rất lớn nên dù tâm bão không vào bờ nhưng vùng gió mạnh vào đất liền cũng sẽ cao.
Đặc biệt là các đảo. Từ sáng sớm mai, gió ven biển bắt đầu lớn.
Người dân không ra ngoài đường nếu thấy gió mạnh cấp 7, cấp 8 trở lên.
Rai là cơn bão thứ 9 hình thành trên Biển Đông trong năm nay, đường đi trái quy luật.
Các tỉnh miền Trung đã lên phương án ứng phó với bão, gồm biện pháp cấm biển.
Yêu cầu ngư dân tránh bão và di rời người dân khỏi vùng nguy hiểm.
Trước những diễn biến phức tạp của đợt bão này thì người dân nên hết sức cảnh giác.
Và đề phòng với mọi tình huống có thể xảy ra.
Những tin tức mới nhất về cơn bão số 9 này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.